Chúng ta đang có một đợt dịch bệnh bùng phát lây lan nhanh trên toàn thế giới mà chúng ta vẫn còn hiểu quá ít về phương thức lây truyền của nó.
Chính vì vậy, chúng tôi quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu đối với bệnh đậu mùa khỉ.
chúng tôi quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu đối với bệnh đậu mùa khỉ
Xâm nhập. Vâng ạ, Bộ Y tế cũng đã đưa ra nhiều khuyến cáo và cũng yêu cầu các địa phương sẵn sàng các phương án ứng phó.
Cụ thể hơn về vấn đề này, mời quý vị lắng nghe những phân tích từ chuyên gia y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Vũ Huy, nguyên trưởng khoa nhi, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, giảng viên cao cấp Trường Đại học Y Hà Nội.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, ông đánh giá thế nào về nguy cơ bệnh đậu mùa khỉ xâm nhập vào nước ta trong giai đoạn hiện nay ạ?
Nguy cơ lây lan vào nước ta thì theo tôi nghĩ là có thể có và có thể xảy ra.
Bởi vì đây này, cái thứ nhất là một số nước quanh nước chúng ta đã có.
Ví dụ như Thái Lan, Singapore có rồi, Trung Quốc cũng đã có rồi.
Thế bây giờ giao dịch quốc tế đó thì những cái nguồn bệnh sẽ vào nước ta, chuyện đấy không tránh khỏi.
Như vậy nguy cơ là hiện hữu.
Vậy chúng ta cần có kịch bản ra sao và cần hành động như thế nào để ứng phó với dịch bệnh này?

Vâng, hiện nay tại Việt Nam thì đang vào mùa cúm, cúm A thì đang diễn biến rất phức tạp.
Covid-19 cũng đang có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Và trong bối cảnh dịch chồng dịch như hiện nay, bác sĩ có khuyến cáo gì đối với người dân?
Để công tác phòng chống dịch trong nước ta đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Thực ra thì ở đất nước chúng ta là một xứ nhiệt đới, việc dịch chồng dịch thì đã từng xảy ra.
Những năm trước ví dụ như sởi xảy ra cùng với cúm.
Đây là những cái vấn đề thực tế mà chúng ta phải đối mặt.
Tại thời điểm này chúng ta nói là Covid chưa hết, cúm đã xảy ra và tiếp theo bệnh đậu khỉ nữa.
Đấy là những vấn đề thực tế mà nhân dân tất cả chúng ta đều phải đối mặt.
Và tôi mong muốn rằng là thế này, để phòng chống dịch thì tất cả mọi người cùng tham gia.
Ngành y tế tham gia vào, nhưng một ngành y tế không đủ.
Nhưng mà toàn dân cùng tham gia, cùng nắm vững, hãy bình tĩnh.
Không nên hoang mang, nghe theo các hướng dẫn của ngành y tế theo từng thời kỳ, từng giai đoạn.
Ví dụ ở thời kỳ này, thời điểm này thì chúng ta chưa có ca bệnh thì đã được thông báo và có 6 hướng dẫn để phòng chống.
Tới đây nếu mà có ca bệnh thì ngành y tế sẽ thông báo và chúng ta lại tiếp tục nghe theo những cái hướng dẫn mới.
Để làm sao đây là vấn đề là để bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta.
Chúng ta không nên chủ quan.
Hãy phối hợp với ngành y tế để bảo vệ sức khỏe của chính chúng ta và cũng để giảm gánh nặng cho ngành y tế.
Một lần nữa xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Công an Nhân dân với những chia sẻ hết sức bổ ích vừa rồi ạ.
Vâng, như vậy là Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã tuyên bố đậu mùa khỉ là tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng toàn cầu.
Do tốc độ lây truyền nhanh, nguy cơ về sự lan rộng hơn nữa tới các quốc gia khác.
Sau khi tuyên bố của Tổng Giám đốc WHO được phát đi, thì Bộ Y tế cũng đã tổ chức họp khẩn để bàn cách ứng phó với dịch bệnh này.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh đậu mùa khỉ ở nước ta thì Bộ Y tế cũng khuyến cáo tới người dân cần chủ động thực hiện các biện pháp phòng bệnh sau đây.
Che miệng và mũi khi ho hoặc hắt hơi.
Tốt nhất che bằng khăn vải hoặc khăn tay, hoặc khăn giấy dùng một lần, hoặc ống tay áo để làm giảm phát tán các dịch tiết đường hô hấp.
Rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn.
Ngay sau khi ho, hắt hơi, không khạc nhổ bừa bãi nơi công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng và nước sạch hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Người có triệu chứng phát ban cấp tính không rõ nguyên nhân, kèm theo một hoặc nhiều triệu chứng nghi ngờ cần chủ động liên hệ với cơ sở y tế để được theo dõi, tư vấn kịp thời.
Đồng thời cần chủ động tự cách ly, tránh quan hệ tình dục.
Tránh tiếp xúc gần với người mắc bệnh đậu mùa khỉ.
Tránh tiếp xúc trực tiếp với những vết thương, dịch cơ thể, giọt bắn và các vật dụng, đồ dùng bị nhiễm mầm bệnh.
Trong trường hợp nơi ở, nơi làm việc có người mắc hoặc nghi ngờ mắc bệnh, cần thông báo cho cơ quan y tế để được tư vấn và xử lý kịp thời, không tự ý điều trị.
Người đến các quốc gia có lưu hành dịch bệnh đậu mùa khỉ, khu vực Trung và Tây Phi, cần tránh tiếp xúc với động vật có vú, chết hoặc sống như động vật gặm nhấm, thú có túi, động vật linh trưởng có thể chứa virus đậu mùa khỉ.
Khi quay trở về Việt Nam cần chủ động khai báo với cơ quan y tế địa phương để được tư vấn.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, thực hiện lối sống lành mạnh, tăng cường vận động thể lực, nâng cao sức khỏe.